Vượt qua bao khó khăn trở ngại do tình hình dịch bệnh, bộ phim truyền hình Bão Ngầm.
Với nội dung về cuộc đấu tranh bài trừ ma túy và tội phạm hình sự, bảo vệ cuộc sống bình yên.
Đã sẵn sàng đến với khán giả truyền hình cả nước.
Được đánh giá là bộ phim khai thác chân thực với nhiều tình tiết ly kỳ về những mảng đời sống rất đa dạng.
Tạo nên sức hấp dẫn riêng so với các bộ phim trinh thám hình sự trước đây.
Là một diễn viên công tác trong lực lượng công an nhân dân, nhưng với đại tá nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hải.
Người có thâm niên và kinh nghiệm diễn xuất trong các phim truyền hình về lực lượng công an.
Đấu tranh với các loại tội phạm thì phim Bão Ngầm có rất nhiều điểm mới lạ hấp dẫn.
Với cái gương mặt của tôi thì không tránh khỏi những vai phản diện. Nhưng mà lần này nó có một cái khác. Thứ nhất là tôi vào vai phản diện là với một hàm thượng tá phó phòng cảnh sát ma túy, nhưng mà lại có những cái vi phạm về cái quy định của ngành pháp luật trong vấn đề phòng chống ma túy.
Bộ phim này đã được trải dài xuyên suốt dọc Bắc Chí Nam.
Cuộc chống ma túy này không phải của riêng ai, của bất cứ một vùng miền nào, của bất cứ một ngành nghề nào.
Mà cuộc chiến này trải dài khắp chữ S này và các tầng lớp nhân dân phải cùng với lực lượng công an.
Để tham gia một cuộc chiến phòng chống ma túy.
Để tạo nên sự bình yên trong cuộc sống.
Phim Bão Ngầm dựa theo tiểu thuyết trinh thám hình sự cùng tên của Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu.
Nội dung bộ phim là câu chuyện về hành trình điều tra bóc gỡ đường dây, tổ chức tội phạm ma túy xuyên quốc gia. Sao? Chuyến này định nhờ anh vận chuyển máu
Miêu tả cuộc đấu tranh khốc liệt, đầy gay cấn mưu lược với bọn tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Tính xác thực, đó là cái tính chân thực là cái đặc điểm tôi cho là nổi bật nhất trong bộ phim Bão Ngầm.
Bởi vì tất cả những cái câu chuyện trong đó nó cũng đã, tôi đã trải qua, tôi đã gặp trong cái thực tiễn đời sống, công tác chiến đấu của mình.
Thứ hai nữa là bộ phim có tính chất thực bởi vì đã huy động được vào trong phim một lực lượng hùng hậu.
Lực lượng vũ trang, trong đó gồm có cả lực lượng quân đội nhân dân và các công an các tỉnh, thành phố, địa phương.
Trong cái quá trình mà.
Đoàn phim Bão Ngầm tác nghiệp.
Lồng ghép trong những trường đoạn phim xoay quanh câu chuyện phá án là đời sống thường nhật của cán bộ chiến sĩ công an.
Được miêu tả dung dị, mộc mạc ở những góc khuất ít người biết tới.
Bộ phim đã thu hút được nhiều diễn viên tên tuổi ở cả ba miền Bắc Trung Nam tham gia.
Ở trong Bão Ngầm thì Hà Hương đóng vai là vợ ông trùm, cho nên là.
Chắc chắn để trở thành vợ ông trùm thì không phải là một câu chuyện đơn giản.
Và Hà Hương nghĩ rằng là nếu như mà.
Cái câu chuyện tình cảm gia đình đơn thuần thôi thì chắc chắn là bất cứ người đàn ông nào.
Mà họ đạt được một cái thành công nào đó, họ sẽ không bao giờ quên người vợ Tào Khang của mình.
Khi mà nhận kịch bản thì hơi hồi hộp một tí.
Rồi vì đó là một vai diễn cũng khá là khó.
Và lần đầu tiên mình làm cho nên là mình cũng phải nghiên cứu rất là kỹ từ khâu kịch bản.
Mình gặp các anh chiến sĩ công an thật, nhất là anh Đào Trung Hiếu chính là tác giả.
Anh cũng đã chia sẻ rất là nhiều và trinh sát thì sẽ là như thế nào.
Và nhiệm vụ của mình sẽ là như thế nào và mình phải thể hiện ra sao để khi mà tội phạm.
Nghĩ mình là tội phạm thì đó mới là thành công.
Bộ phim Bão Ngầm bám sát và cổ vũ chủ trương của Đảng và lãnh đạo Bộ Công an.
Trong đấu tranh bài trừ tiêu cực để làm trong sạch bộ máy, không có vùng cấm trong xử lý vi phạm.
Hy vọng phim sẽ chạm đến trái tim khán giả để nhân dân thêm tin yêu, ủng hộ lực lượng công an.
trong việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, giữ vững an ninh chính trị và bảo vệ trật tự, an toàn xã hội.